Hướng tới cộng đồng châu Á Thái Bình Dương năng động, phát triển bền vững và thịnh vượng. Hơn 10 năm sau, một lần nữa, APEC sẽ nhớ đến một Việt Nam biết tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai chung.
Giúp APEC duy trì vị trí đi đầu về tự do hóa thương mại và đầu tư và là động lực của tăng trưởng.
Với những đề xuất của Việt Nam, nhiều đại biểu kỳ vọng APEC 2017 sẽ thống nhất được các bước đi cụ thể để hướng tới mục tiêu chung, đó là mục tiêu Bogor.
Cái việc tổ chức năm APEC 2017 sẽ thể hiện cái tầm nhìn chiến lược của Việt Nam về châu Á Thái Bình Dương đang chuyển biến rất mạnh mẽ.
Các doanh nghiệp, các nhà nghiên cứu và người dân tích cực tham gia, chủ động đóng góp vào quá trình chuẩn bị và tổ chức hoạt động của năm APEC.
Qua đó quảng bá rộng rãi một cái hình ảnh Việt Nam thân thiện, đổi mới, phát triển năng động và tích cực hội nhập quốc tế đến bạn bè thế giới. Năm APEC 2017 cũng là cơ hội để Việt Nam tạo dấu.
Thì sẽ tạo tiền đề cho những hoạt động tiếp theo của APEC 2017.
Vậy thì theo ông, tại sao chúng ta lại phải tạo dấu ấn Việt Nam trong APEC 2017?
Trước hết phải khẳng định là cái việc mà tổ chức năm APEC 2017.
Là một cái ưu tiên đối ngoại rất là quan trọng của Đảng và Nhà nước ta.
Nhất là sau đại hội 12, chúng ta đưa ra một cái chủ trương.
Đó là nâng cao cái hiệu quả và chất lượng của đối ngoại đa phương.
Và chúng ta chuyển từ cái việc chỉ tham gia thôi.
Sang việc đóng góp và định hình cái luật chơi chung trong các diễn đàn đa phương.
Thì tổ chức tốt năm APEC 2017 này nó là triển khai cụ thể.
Cái chủ trương của Đại hội 12.
Và nó cũng thể hiện với bạn bè quốc tế về cái khả năng và cái năng lực.
Tổ chức hội nghị quốc tế ở cấp cao của chúng ta.
Cũng như là cái vị thế và cái thế và lực mới của nước ta.
Cái thứ hai, nếu mà chúng ta nhìn vào khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Thì có lẽ đây là cái khu vực mà nó tập trung toàn bộ các cái lợi ích lớn của đất nước chúng ta.
Cả về kinh tế, về du lịch, về đầu tư, rồi là về giáo dục.
Cả về mặt chính trị.
Bởi vì đây là cái khu vực mà có 13 trong số 18 cái đối tác toàn diện và chiến lược của Việt Nam.
Và đây cũng là nơi mà tập trung 18 các đối tác FTA.
Trong tổng số 20 đối tác của chúng ta trong hiệp định thương mại.
Tự do song phương và nhiều bên.
Thành ra là nếu mà chúng ta tổ chức tốt và thành công năm APEC.
Thì chúng ta tạo ra được cái niềm tin của bạn bè quốc tế về cái năng lực của mình.
Và cái thứ ba nữa là chúng ta tổ chức năm APEC với những dấu ấn cụ thể.
Thì nó sẽ góp phần tạo một cái đà cũng như là điều kiện.
Để mà chúng ta có thể triển khai các cái hoạt động đối ngoại đa phương.
Trong đó có nhiều hoạt động lớn từ nay đến năm 2020.
Và hơn thế nữa, ví dụ như là việc đảm nhiệm cái vai trò là chủ tịch ASEAN năm 2020.
hay là việc ứng cử vào vị trí là ủy viên không từng trực của hội đồng hòa liệu quốc hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Và qua đó thì nâng cao hơn nữa cái vị thế của đất nước ta trên trường quốc tế.
Việt Nam cũng đã xác định được những vấn đề cho năm APEC 2017.
Vậy theo ông, chúng ta có thể đạt được dấu ấn mạnh mẽ nhất ở vấn đề nào?
Còn quá sớm để có thể nói rõ ràng hơn.
Với chị về cái dấu ấn của cả năm APEC 2017.
Trong cái tình hình mà khu vực và thế giới nó chuyển biến rất là nhanh và phức tạp.
Thì chúng ta thấy được những cái phức tạp.
Tuy nhiên là cũng phải nói rằng là chúng ta có cái nhìn lạc quan về khu vực.
Có thể nói là cái nền tảng của phát triển của khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Vẫn là rất là lớn.
Và đây vẫn là một động lực rất quan trọng của tăng trưởng.
Liên kết kinh tế khu vực toàn cầu.
Trong đó thì có rất nhiều nước có rất là nhiều tiềm năng.
Và hơn nữa chúng ta cũng có rất nhiều cái cơ hội.
Từ cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Rồi là những cái xu hướng về tăng trưởng bền vững.
Rồi là những cái thỏa thuận mới về biến đổi khí hậu.
Chính vì thế mà lần này chúng ta tổ chức APEC.
Với một cái tâm thế mà muốn tạo ra.
Được một cái những cái dấu ấn.
Có thể nói là những cái thông điệp rất là tích cực.
Trước mắt thì sẽ có rất nhiều những hoạt động tiếp theo của APEC.
Trên nhiều lĩnh vực khác nhau như là.
Tài chính rồi thương mại, an ninh lương thực.
Theo ông, để có thể hoàn thành tốt.
Những sự kiện, những hoạt động sắp tới của APEC 2019.
Và tạo được cái dấu ấn.
Việt Nam tốt đẹp như là chúng ta đã làm được.
Trong sau một thì chúng ta cần chuẩn bị những gì ạ?
Kết quả vừa rồi cũng chỉ là bước đầu thôi.
Trước mắt chúng ta là cái công việc.
Tổ chức và chuẩn bị rất.
Rất là đồ sộ, có thể nói như vậy.
Và rất nhiều các hội nghị.
Mà cấp cao hơn, hội nghị bộ trưởng.
Rồi là tương đương và đặc biệt là.
Chuẩn bị cho tuần lễ cấp cao thì đòi hỏi.
Một cái sự chuẩn bị hết sức là tỉ mỉ.
Hết sức là chu đáo và một cái nỗ lực rất là lớn.
Ở đây thì có ba cái mảng công tác.
Mà chúng ta cũng đang tích cực thúc đẩy.
Thứ nhất là về.
Mặt nội dung.
Thì SOM 1 thì chúng ta đã hoàn thành xong.
Việc đưa ra cái chủ đề và ưu tiên.
Thì tới đây các cái hội nghị bộ trưởng của chúng ta.
Thì với tư cách là chủ nhà các hội nghị đó.
Thì chúng ta phải cụ thể hóa thành những cái.
Sáng kiến chính sách rất là cụ thể.
Tôi nói ví dụ như là chúng ta đưa ra.
Cái ưu tiên về.
Tăng trưởng bền vững, bao trùm và sáng tạo.
Thì đúng rồi.
Thì bây giờ làm thế nào để thực hiện điều đó?
Ví dụ như là một cái.
Lĩnh vực rất quan trọng đó là làm sao.
Phát triển nguồn nhân lực trong kỷ nguyên số.
Thì đấy là cái sáng kiến.
Mà chúng ta sẽ đưa ra trong cái.
Đối thoại chính sách về vấn đề này.
Bởi vì rằng là với cái tác động.
Của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Thì rất nhiều ngành nghề rồi là.
Những cái việc làm trở nên lỗi thời.
Thế bây giờ phải làm sao mà nâng cao năng lực.
Đào tạo rồi là tái đào tạo lại.
Cho đội ngũ lực lượng lao động để họ có đủ.
Kỹ năng để họ có thể đảm nhận.
Được những cái việc làm mới.
Trong cái kỷ nguyên số này.
Về công tác tổ chức thì lần này chúng ta.
Theo chỉ đạo của.
Chính phủ thì chúng ta sẽ tổ chức.
Rất là nhiều các hội nghị.
Ở các địa phương, các thành phố.
Lớn khác nhau.
Thì công tác tổ chức về vật chất hậu cần cũng rất là quan trọng.
Đặc biệt là Đà Nẵng.
Là cái tuần lễ cấp cao, là cái sự chờ đợi.
Của mọi người tháng 11 này.
Thì công tác tổ chức phải đi trước một bước.
Về cơ sở vật chất, về.
Các mảng công tác về trang trí đường phố.
Rồi bảo đảm vấn đề an ninh.
Rất là quan trọng vấn đề an ninh an toàn.
Cho các đại biểu đến.
Rồi là các lực lượng tình nguyện viên.
Và sĩ quan liên lạc.
Sẽ phục vụ các đoàn trực tiếp các đoàn.
Thì làm sao phải nâng cao hơn nữa.
Khả năng giao tiếp rồi là.
Trình độ ngoại ngữ nâng cao hơn nữa.
Văn hóa ứng xử văn minh hiện đại.
Thì cũng rất là quan trọng.
Thì đấy là cái công tác tổ chức.
Rồi về cái điểm.
Rất là quan trọng nữa đó là chuẩn bị cho cái.
Công tác mà chủ trì.
Điều hành các hội nghị.
Lần này thì là.
Khoảng hơn một chục các bộ ngành.
Chúng ta sẽ đảm nhận vai trò.
Là chủ tịch và đồng chủ tịch.
Tại nhiều nhóm công tác và ủy ban khác nhau.
Thì điều này đòi hỏi là.
Các bộ ngành phải đẩy mạnh cái công tác.
Tiếp tục là nâng cao cái năng lực.
Đặc biệt là về ngoại ngữ.
Phải am hiểu các cái lĩnh vực.
Mà mình chủ trì và điều hành.
Và bản thân các cán bộ mà tham gia trực tiếp.
Thì cũng cần phải tự thân.
Nâng cao cái năng lực và trình độ.
Để mà có thể là chủ trì.
Và điều hành tốt các cái hội nghị.
Với các bạn bè quốc tế.
Tôi cũng nhận thấy rằng là diễn đàn APEC.
Là một diễn đàn mà gồm rất nhiều các nền kinh tế phát triển.
Có cái trình độ phát triển lớn hơn.
Rồi là kinh nghiệm hội nhập gọi là cao hơn.
Việc chúng ta chủ trì và điều hành.
Các nhóm công tác của các nền kinh tế đấy.
Thì chúng ta phải thể hiện một cái bản lĩnh.
Và cái trình độ nó ở trình độ rất là cao.
Mới đạt được cái niềm tin.
Nhất trí của các thành viên được.
thì cái này rất là quan trọng
Trọng trong công tác mà nâng cao năng lực.
Về chủ trì và điều hành hội nghị.
Và hy vọng rằng là chúng ta sẽ có thể.
Cùng nhau tạo nên.
Một APEC 2017 thành công.
Với hình ảnh của một Việt Nam.
Mang đậm dấu ấn văn hóa truyền thống.
Thân thiện, mến khách, chủ động, tích cực.
Để có thể đóng góp xây dựng.
Một châu Á Thái Bình Dương năng động, gắn kết.
Và cùng đóng góp cho hòa bình phát triển.
Liên kết thịnh vượng của khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn.
Những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay.
Để có thể tạo được dấu ấn Việt Nam.
trong năm apec hai nghìn mười bảy
Thì không chỉ các bộ ngành.
Các doanh nghiệp mà cả người dân cũng cần.
Tích cực tham gia vào công tác chuẩn bị cũng như tổ chức các hoạt động.
của apec hai nghìn mười bảy
Có như vậy thì thông qua APEC 2000.
Chúng ta mới có thể xây dựng được hình ảnh.
Của một Việt Nam.
Mang đậm dấu ấn văn hóa truyền thống.
Thân thiện, mến khách, chủ động, tích cực.
Đóng góp để xây dựng một châu Á Thái Bình Dương.
Năng động, gắn kết.
Đóng góp cho hòa bình, phát triển, liên kết.
Và thịnh vượng của khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.